Trong tuần làm việc trực tuyến thứ hai từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 28 tháng 5 của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ tập trung cho công tác xây dựng pháp luật.
Quốc hội sẽ nghe trình dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi và thảo luận cho ý kiến các dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án, luật thanh niên sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Luật đầu tư sửa đổi, luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Bên cạnh công tác xây dựng pháp luật, nhiều nội dung quan trọng sẽ được Quốc hội xem xét trong tuần làm việc.
Quốc hội sẽ dành cả ngày 27 tháng 5 để thảo luận trực tuyến báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Phiên họp quan trọng này được truyền hình phát thanh trực tiếp để cử tri và nhân dân cả nước theo dõi.
Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tờ trình đề nghị Quốc hội phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018, báo cáo kiểm toán quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018 và báo cáo thẩm tra quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Quốc hội cũng sẽ nghe tờ trình và thảo luận trực tuyến về dự thảo nghị quyết về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.